Hết chiếm dụng đường cứu nạn, rồi đến chạy vào làn rừng khẩn cấp.
Nên phạt những hành vi này thật nghiêm khắc trước khi gây hậu quả.
Phải phạt nguội tài xế xe khách khi đã coi thường tính mạng của các cháu học sinh.
Và vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đường lánh nạn hay đường đón nạn.
Dừng đỗ xe trên đường cứu nạn, thiếu hiểu biết hay vô ý thức.
Dàn hàng chụp ảnh trên đường lánh nạn, thiếu hiểu biết hay liều mạng.
Hàng loạt nội dung phản ánh liên quan tới vụ việc.
Được cộng đồng mạng chia sẻ và nhấn mạnh như lời cảnh báo.
Trước những hành vi nguy hiểm của không ít người tham gia giao thông hiện nay.
Theo nhiều cư dân mạng, hình ảnh xe ô tô con.
Thậm chí cả xe khách ngang nhiên dừng đỗ nghỉ ngơi.
Tại đường cứu nạn được chia sẻ trên mạng xã hội thời gian vừa qua.
Khiến không ít người bàng hoàng bởi ý thức và sự coi thường tính mạng.
Của chính bản thân mỗi người khi dừng đỗ tại các địa điểm cứu nạn.
Trên các cung đường đèo dốc.
Bởi lẽ khu vực đường cứu nạn không phải là chỗ có thể đỗ xe một cách tùy tiện.
Lại càng không được phép xuống nghỉ ngơi, chụp ảnh.
Theo quy định, đường cứu nạn là đoạn đường được thiết kế và thi công trên đường đèo dốc.
Nhằm làm giảm tốc độ và đảm bảo cho những xe mất kiểm soát có thể dừng lại.
Trong một thời gian ngắn, hạn chế tối đa thiệt hại.
Trường hợp dừng đỗ xe trên đường lánh nạn mà trước đó có biển.
Cấm dừng xe và đỗ xe.
Lái xe sẽ bị xử phạt ở mức 800.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Theo khoản 3 điều 5, Nghị định 100/2019 NDCP.
Cần phải xử phạt nặng hành vi này mới tăng được tính răn đe.
Và tránh được những hậu quả có thể xảy ra.
Rất nhiều vụ việc dừng xe không đúng quy định, trái luật rồi.
Mà để mọi người thực hiện nghiêm theo luật thì chế tài phải mạnh.
Nếu để tái diễn những vụ việc như này thì hiểm họa khôn lường.
Theo quan điểm của đông đảo cư dân mạng.
Với những hành vi dừng đỗ tại khu vực đường cứu nạn là đặc biệt nguy hiểm.
Và có thể xảy ra những hậu quả nghiêm trọng.
Do đó, việc các cơ quan chức năng xác minh và xử lý nghiêm.
với các trường hợp vi phạm là cần thiết.
Và cần phải có sự điều chỉnh chế tài xử phạt.
Đảm bảo tính răn đe và ngăn chặn hành vi vi phạm.
Không dừng lại ở đó, có quan điểm cư dân mạng cho rằng.
Hành vi đi vào làn khẩn cấp trên các tuyến cao tốc.
Cũng cần phải được giải quyết một cách triệt để.
Vì sự an toàn của mỗi người khi tham gia giao thông.
Hãy chấp hành nghiêm quy định.
Tại các khu vực đường cứu nạn, làn rừng khẩn cấp.
Bạn nghĩ sao về việc dừng đỗ tại khu vực đường cứu nạn?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.
Tiếp tục là câu chuyện giao thông, thưa quý vị.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải.
hệ thống thu phí tự động không dừng đỗ

Được triển khai từ năm 2000.
Và đến nay thì cả nước mới có 575 làn thu phí không dừng.
Trong 118 trạm thu phí.
Chiếm 70% tổng số làn cần lắp đặt ETC.
Tỷ lệ dán thẻ nhận diện khoảng 57% trong tổng số phương tiện.
Mục tiêu đặt ra là đến tháng 6 năm nay.
Phải đạt tỷ lệ 90% dán thẻ.
Trong tổng số 5 triệu ô tô trên cả nước.
Xem ra thì mục tiêu này khó có thể hoàn thành.
Vì rất nhiều lý do đến từ phía đơn vị thu phí.
Chủ phương tiện và cả người dân.
Vâng ạ, sau 5 năm mới rất nhiều hứa hẹn.
Thì việc triển khai thu phí không dừng trên các tuyến cao tốc.
Vẫn không thể thực hiện như mục tiêu đã từng được đề ra.
Bộ Giao thông Vận tải liên tục xin lùi thời hạn.
Dù Thủ tướng Chính phủ đã liên tục đôn đốc nhắc nhở.
và đưa ra hạn chót cho việc triển khai thu phí không dừng trên toàn quốc.
Năm 2017, tức là 5 năm trước.
Lần đầu tiên việc thu phí không dừng trên các tuyến quốc lộ.
Được chính thức yêu cầu thực hiện bởi nghị quyết số 437.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Với thời hạn sau 2 năm để triển khai.
Với mục tiêu rõ ràng.
Cuối năm 2019, tức là 2 năm sau.
Khi thời hạn đã hết.
Bộ Giao thông Vận tải xin lùi thời hạn thêm một năm.
Với lý do thiếu vốn.
Cuối năm 2020, cái hẹn lại đến.
Và xe thì vẫn ủn tắc trước các trạm thu phí.
Và Bộ Giao thông Vận tải lại xin rút kinh nghiệm.
Không hứa thời hạn hoàn thành nữa.
Và thế là đến nay, sau 5 năm.
Sau rất nhiều lần xin khất.
Thì hạn cuối cho việc hoàn thành đồng bộ hệ thống thu phí không dừng.
Vẫn bỏ ngỏ.
Trong khi cái hạn gần nhất là tháng 6 năm nay.
Phải đạt tỷ lệ 90% dán thẻ.
Trong tổng số 5 triệu ô tô trên cả nước.
Tức là khoảng 4,5 triệu xe.
Xem ra khó có thể hoàn thành.
Ngay cả đối với tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Được dự kiến sẽ không thu phí thủ công.
Thí điểm chỉ thu phí không dừng.
Từ mùng 1 tháng 6 tới.
Qua cái trao đổi với khách hàng.
Làm việc khách hàng thì bọn mình cũng thấy có một số cái nguyên nhân.
Ví dụ như là nhiều khách hàng thì họ cũng chưa biết đến.
Chưa hiểu là cái thu phí không dừng là gì.
Rồi là dán thẻ thu phí không dừng thì sử dụng như thế nào.
Rồi là cũng chưa biết là cách là nạp tiền vào là như thế nào.
Đấy, rồi là có những khách hàng thì cao tuổi á.
Họ cũng cái trình độ về công nghệ thông tin nó cũng.

Còn có những phương tiện thì.
Có những chủ phương tiện thì còn chưa biết là.
Thẻ xe của mình đã được dán thẻ.
Lý do thì nhiều.
Và không biết rằng đến tháng 6 này.
Thì lý do gì sẽ được đưa ra tiếp theo?
Nếu cái mốc 4,5 triệu xe không đạt được.
5 năm dán được 2,7 triệu xe.
Một tháng dán được 1,8 triệu xe chăng?
Việc dán thẻ có thể quy trách nhiệm về phía người dân.
Vậy còn việc triển khai ở các trạm thu phí thì sao?
còn nắm trạm
Còn 5 trạm.
Chưa vận hành hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Trong đấy có 3 trạm của vách.
Và hai trạm của địa phương.
Thì hiện nay các cái trạm của địa phương.
Một trạm thì chưa đưa vào vận hành.
Một trạm thì đang dừng thu phí.
Đấy là trạm của Đồng Nai.
Còn tuyến của vách thì hiện nay.
Cái trách nhiệm chính thì là của.
Ủy ban quản lý vốn.
Phối hợp với Bộ Vận tải để triển khai theo quyết định.
19.
Hiện nay.
Bộ Vận tải cũng đang phối hợp với.
Ủy ban quản lý vốn.
Chỉ đạo vách phấn đấu đến 30 tháng 6.
Hoàn thành hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Nếu mà không hoàn thành thì cái này vách.
Cũng sẽ phải báo cáo với Ủy ban quản lý vốn.
Để xem xét xử lý trách nhiệm của các bên.
Quá nhiều lần lý do.
Nhưng mục đích thì vẫn không hoàn thành.
Và câu hỏi mà các chuyên gia và người dân đặt ra.
Vào lúc này.
Đó là nếu không hoàn thành tiến độ.
Thì dừng thu phí có được không?
Về cái bản chất.
cái vấn đề chúng ta có thể
Chúng ta cũng không thể nào tìm hiểu hết được.
Những bản chất của ngóc ngách của vấn đề.
Nhưng chúng ta nên quy định một cái khung chung.
Và chúng ta không có một lý do gì khác.
Ngoài lý do là.
Chúng ta sẽ là yêu cầu.
Là tháo khoán cho nhân dân đi.
Bây giờ nếu cái thời khắc đó.
Mà hệ thống mà không thu được.
Phí tự động thì chúng ta mở cửa.
Cho nhân dân đi tự do.
Tức là cái cơ quan thu phí, bộ phận cái doanh nghiệp thu phí.
Không thu được đồng nào.
Thì người ta phải giải quyết cái hậu quả.
Chúng ta phải rất rõ như thế.
Chúng ta phải quy định rất là.
Đến ngày đó mà không hoàn thiện hệ thống.
Thì khi đó mở cửa.
Để nhân dân đi.
Thế thì đấy là cái mà sức ép.
Và mới đây nhất thì Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Từ ngày 1 tháng 6 tới đây.
Sẽ chính thức thí điểm 100% thu phí không dừng.
Trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Và sẽ xử phạt từ 1 đến 2 triệu đồng.
Đối với phương tiện không đủ điều kiện.
Cố tình lưu thông.
Thậm chí là còn tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 1 đến 3 tháng.
Tuy nhiên, chưa thấy nhắc đến việc nếu trạm thu phí.
Để xảy ra lỗi hệ thống gây khó khăn cho người dân.
Thì trách nhiệm xử lý đến đâu?
Bởi tuyến này không phải là chưa từng xảy ra.
Những sự cố thu phí không dừng.
Lần gần đây nhất, hệ thống của tuyến này.
Đã bị tê liệt hoàn toàn bởi một người công nhân cắt cỏ.
Thưa quý vị, trước thực trạng các vụ đuối nước.
Liên tiếp xảy ra trong thời gian gần đây.
Vào đầu tháng 5 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện số 399.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tăng cường công tác phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Mặc dù vậy thì số vụ đuối nước ở trẻ em.
Vẫn chưa có dấu hiệu được kiểm soát.
Và mới đây thôi, ngày 16 tháng 5.
Lại một vụ đuối nước nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại tỉnh Bình Phước đã khiến cho ba trẻ nhỏ tử vong.
Và những thông tin này khiến cho nhiều người.
Không khỏi bàng hoàng xót xa.
Và đồng thời cũng bày tỏ sự lo lắng bất an.
Nhất là thời gian tới.
Khi mà học sinh sẽ chính thức bước vào kỳ nghỉ hè.
Và để giải đáp vấn đề này.
Chúng tôi có mời đến trường quay.
Bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vâng, xin chào bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Và trước khi chúng ta đến với buổi trò chuyện.
Thì xin mời bác sĩ cũng như quý vị khán giả.
Hãy theo dõi một đoạn clip mà chúng tôi đã ghi nhận.
Ngay khi vừa bước vào hè.
Những vụ đuối nước thương tâm liên tục xảy ra.
Tại các địa phương.
Đau lòng hơn, nhiều nạn nhân là anh chị em ruột.
Trong cùng một gia đình.
Ngày tám tháng 5.
Tại xã Ia Bốp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm.
Khiến ba em nhỏ trong một gia đình tử vong.
Vào chiều ngày 13 tháng 5.
Trong lúc đi tắm ở đập nước.
Ba học sinh ở huyện Ba Vì, Hà Nội.
Không may bị đuối nước dẫn tới tử vong.
Ngày 16 tháng 5.
Tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Khi ra ao nước của hàng xóm chơi.
Ba cháu bé từ 4 đến 6 tuổi.
Không may trượt chân rơi xuống ao.
Trước đó, vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
1 tháng 5 tại huyện Bù Đăng.
Bốn học sinh lớp 11 đã tử vong.
Do đuối nước khi các em rủ nhau.
Vâng thưa bác sĩ.
Dù chúng ta vừa theo dõi đoạn clip.
Mà chúng tôi đã ghi nhận.
Và bây giờ thì cũng chưa phải là cái thời điểm.
Để học sinh bước vào kỳ nghỉ hè sắp tới.
Thế nhưng tại các địa phương.
Trên cả nước thời gian qua.
Thì đã liên tiếp xảy ra những vụ đuối nước thương tâm.
Vậy bác sĩ có thể.
Đưa ra những nhận định như thế nào về thực tế đau lòng này ạ?
Vâng, thực tế chúng ta thấy.
Rất là đau xót và rất là thương tâm.
Là những em bé.
Bao nhiêu là niềm hy vọng của gia đình.
Bây giờ bị cướp trắng đi.
Và chúng ta thấy rằng là tại vì.
Năm nào cũng vào thời gian này.
Thời tiết nó thay đổi, chuyển sang hơi nóng hơn một tí.
Vào học thì là.
Bắt đầu là có câu chuyện là thầy cô giáo cho về sớm.
Hoặc là quản lý thì chểnh mảng.
Năm nay thì lại thêm một cái câu chuyện nữa là.
Trẻ em bị 2 năm trời nhốt ở trong nhà.
Cấm túc ở bốn bức tường.
Bây giờ được bung ra như là.
Bung lò xo ra, trẻ em như chim sổ lồng.
Cho nên là khí hậu nóng.
Lại được bung ra như thế một cách tự do.
Nếu thiếu giám sát của người lớn.
Các em bé sẽ mò ra những chỗ mát.
Những chỗ vui chơi giải trí.
Cho nên là nó có nước.
Và nguy cơ rất cao và đã xảy ra đuối nước.
Rất thương tâm.
Vâng, thưa bác sĩ, đó là nhìn lại những vụ đuối nước.
Đã xảy ra từ có thể nói là đầu năm đến nay.
Thì chúng ta để thấy là có những vụ.
Rất có ba đến bốn trẻ.
Đều bị tử vong.
Do đuối nước.
Vậy bác sĩ có thể chỉ ra những cái nguyên nhân.
Dẫn tới tình trạng như vậy không ạ? Vâng.
Trước hết là cái nguyên nhân đuối nước.
Rõ ràng là nguyên nhân chính vẫn là gia đình.
Là của người lớn là chính trong gia đình.
Thiếu sự giám sát đối với trẻ.
Trẻ nhỏ thì giám sát.
Lẫm chẫm ở quanh nhà, chum vại, chậu nước.
Ở các hố xung quanh nhà.
Trẻ lớn thì là kéo nhau ra sông ra hồ.
Mà chúng ta vừa nhìn thấy.
Phải có sự giám sát của các bậc cha mẹ hoặc người lớn trong nhà.
Thứ hai, người lớn ở đây ta còn phải nói tới nữa là.
Thầy cô giáo khi mà bắt đầu.
Đến trời nắng nóng và nguy cơ cao như thế này.
Là chúng ta phải.
Có sự quan tâm, thầy cô giáo phải nhắc nhở.
Các em bé khi đi về phải đi đường này.
Tránh những chỗ mà có biển báo.
Cấm nước xoáy rồi là trơn trượt thế kia.
Thầy cô giáo phải luôn luôn nhắc nhở.
Song song thầy cô giáo.
Với bố mẹ và người lớn trong nhà.
Phải giám sát con đi chơi, rủ nhau đi tắm.
Rồi các thứ ra hồ giao.
Là phải có người lớn đi kèm, không là phải có sự giám sát chặt chẽ.
Đó là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai, chết chùm.
Chết hai ba em bé liền, ba bốn em bé liền.
Rất đau thương.
Đó chính là cái sự chủ quan.
Các em bé mới biết bơi thôi.
Mà các em bé không có các kỹ năng.
Tức là kỹ năng tồn tại dưới nước.
Khi sụt xuống hố sâu, khi sóng đánh ra xa.
Khi mà bị nước trôi, khi mà chuột rút.
Thì các em phải xử lý như thế nào?
Đó là kỹ năng tồn tại trong môi trường nước.
Bây giờ xảy ra một cái là.
Không có kỹ năng, em bé chìm xuống.
Em bé khác lại tưởng mình biết bơi hai ba chục mét.
Đã là cái gì? Nhảy xuống cánh.
Người mà bị đuối nước là ôm chặt cứng lấy.
Và sẽ bị chết chùm.
Đó chính là sự thiếu kỹ năng.
Tồn tại dưới nước của tất cả các em bé.
Và sự chủ quan là đã nghĩ em bé biết bơi rồi.
Vài chục mét tưởng là biết bơi.
Thiếu kỹ năng, thiếu cái gọi là kỹ năng cứu đuối.
Là xảy ra nguy cơ chết chùm.
Ba em liền một lúc rất đau thương.
Như hiện nay.
Như thực trạng trên thì thấy rằng là vào ngày 4 tháng.
Thì Ủy ban Quốc gia về trẻ em đã ban hành công điện số 01 đó là.
Sau đó thì tiếp đó là ngày 3 tháng 5.
Thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành công điện số 39.
Về tăng cường công tác phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Thế nhưng có thể thấy rằng chúng ta đều nhìn nhận rõ là.
Chính phủ cũng như các bộ ban ngành.
Cũng đã có những cái sự quan tâm.
Và liên tiếp đưa ra những cái giải pháp.
Để làm sao có thể chống được đuối nước ở trẻ em.
Thế nhưng theo bác sĩ thì chúng ta.
Hiện nay thì cũng cần phải làm như thế nào?
Để cái giải pháp này có thể đi sâu hơn.
Vào thực tế cũng như là phát huy được hiệu quả.
Đem lại được sự ạ? Vâng.
Tôi đánh giá rất cao là sự vào cuộc ngay.
Có công điện chỉ đạo luôn của Thủ tướng.
Chúng ta thấy là ngay tuần đầu của tháng 5.
Thủ tướng đã ra ngay một công điện.
Là chỉ đạo tất cả các tỉnh phải vào cuộc.
Để mà có sự hành động.
Đấy, trong công văn đề rõ phải có sự hành động.
Để ngăn cản, cản trở hay là ngăn cản.
Cái đuối nước của trẻ em.
Thứ hai là các công văn của Ủy ban Quốc gia.
Bảo vệ trẻ em.
Rồi là các thứ nhưng mà.
Người nước ngoài, người nói tiếng Anh người ta có dùng từ.
Công văn đi xuống.
Nhưng phải có hành động, đừng nói không.
Thì tôi có kiểm tra điện thoại đi một số tỉnh.
Thì thấy là ở Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Được giao nhiệm vụ này.
Đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã có công văn chỉ đạo.
Cho các quận huyện, bây giờ công văn là công văn.
Còn việc hành động như thế nào?
Đấy là một vấn đề.
Và ở gọi là vụ thể chất.
Giáo dục thể chất của Bộ Giáo dục.
Cũng than vãn là hơn 20 văn bản.
Còn nằm trên bàn.
Không có khả năng hành động, không có khả năng.
Gọi là triển khai thực hiện.
Đó chính là cái nguyên nhân mà mong muốn rằng.
Là mỗi một gia đình phải hành động.
Tự cứu mình trước khi trời cứu.
Hãy nhìn, theo dõi, giám sát.
Con nhỏ dưới 5 tuổi.
Lẫm chẫm trong gia đình như tôi vừa nói.
Gia đình các chum, các vại, các chậu đựng nước.
Dùng xong đổ hết đi, chum vải đậy chặt vào.
Các hố xung quanh nhà.
Phải có rào chắn, có biển báo.
Hoặc có nắp đậy cẩn thận, giếng khơi có nắp đậy.
Em bé đi xin phép ra ngoài đường.
Đi tắm hay gì đấy là phải có người giám sát.
Phải nhắc nhở, thầy cô giáo phải giám sát.
Tức là phải hành động.
Và một hành động đặc biệt nữa là từ 6 7 tuổi trở lên.
Là phải dạy bơi.
Dạy bơi ở đây ta phải hiểu rằng là dạy các kỹ năng tồn tại dưới nước.
Thở thế nào?
Lặn ngụp ra làm sao?
Đứng nước thế nào, vẫy nước thế nào.
Rồi sau đó đến bơi sải, bơi ếch ra làm sao.
Thì mới mong muốn rằng.
Là giảm thiểu vấn đề đuối nước.
Còn công văn nhắc nhở đó rất hay.
Nhưng phải thực hiện ngay lập tức, không chờ đợi.
Vâng, đó là các giải pháp từ phía chính phủ.
Từ các bộ ban ngành địa phương.
Thế nhưng cũng còn một nguyên nhân mà chúng ta phải nói đến.
Và cũng như bác sĩ vừa phân tích lúc đầu.
Đó chính là về gia đình, về các bậc phụ huynh.
Khi mà trông coi trẻ của mình.
Đặc biệt là những gia đình ở nông thôn ạ.
Thì hay thường để cho các em tự trông coi nhau này.
Rồi các vấn đề các con có thể tự do vui chơi.
Ở mọi nơi.
Thì chính vì vậy mà bác sĩ.
Ông muốn nói như thế nào về thực trạng như vậy ạ?
Đúng là một thực trạng ở Việt Nam.
Vì 70% đó là sản xuất nông nghiệp.
Là nông thôn.
Và chúng ta thấy ở thành phố, thị xã.
Còn rất nhiều các điểm vui chơi giải trí.
Nhưng ở nông thôn không có.
Nào là ngay kể cả sóng điện thoại không có.
Điểm vui chơi giải trí ở cộng đồng.
Điểm đá bóng, điểm cầu lông, trượt pa tanh.
Phim ảnh rạp hát.
Không có, phải có điểm vui chơi an toàn.
Cộng đồng.
Như ngày trước để cho các em bé.
Là được thu hút vào thư viện.
Rồi đọc sách rồi các thứ.
Nó thu hút vào những điểm vui chơi an toàn.
Có các thầy cô giáo, các chị phụ nữ.
Các anh chị đoàn viên thanh niên hướng dẫn các em bé.
Sẽ đảm bảo em bé không bị tai nạn thương tích.
Không chỉ đuối nước đâu.
Xâm hại, bạo lực rồi rất nhiều các vấn đề khác nữa.
Là các điểm vui chơi an toàn cộng đồng.
Thứ hai đó là tôi vừa nói.
Đến 70% là những gia đình.
Việt Nam ta là nông nghiệp.
Là đói nghèo. Thế cho nên là.
Bố mẹ phải đi làm, phải kiếm sống chứ.
Chị lớn trông em bé.
Nhưng không phải là như thế.
Vì tất cả chúng ta đi làm để cho những các.
Cái sự phát triển.
An toàn của trẻ em đấy mới là vốn quý.
Đấy mới là tài sản của gia đình.
Đấy, để lại cho cha mẹ.
Đó chính là các con phát triển khỏe mạnh, sống khỏe.
Cho nên phải có sự quan tâm.
Rất mong các bậc cha mẹ hãy quan tâm đến con trẻ.
Và làm thế nào?
Luôn luôn giám sát con trẻ sự an toàn.
Rồi sau đó đến các bậc lãnh đạo.
Giáo viên rồi là lãnh đạo.
Xã phường rồi các anh chị đoàn thanh niên.
Đều phải vào cuộc để bảo vệ.
Trẻ em thì mới đảm bảo.
Sự an toàn được. Đấy là một vấn đề.
Chính vì thế trong các cái chiến lược.
Mà phòng chống tai nạn thương tích nói chung.
Và phòng chống đuối nước nói riêng.
Của Liên Hợp Quốc, của UNICEF.
Người ta ngoài những câu chuyện.
Giáo dục kỹ năng rồi giám sát trẻ.
Như vừa rồi ta nói, còn có một câu.
Cuối cùng đó nữa tức là xóa đói.
Giảm nghèo, tăng phát triển kinh tế.
Gia đình và xóa đói giảm nghèo.
Đó chính là những gia đình quá nghèo.
Vùng quá nghèo phải có những điểm trông trẻ tập trung.
Và hỗ trợ để phát triển kinh tế gia đình.
Nghèo quá phải đi kiếm sống chứ.
Thì con ở nhà nguy cơ rất cao.
Có thể đi kiếm ăn, lang thang ra mò.
Ao mò cua bắt ốc các thứ.
Là đuối nước. Đó chính là một giải pháp.
Tổng thể để đảm bảo rằng trẻ em được.
Sống an toàn, phát triển an toàn.
Và không bị đuối nước, không bị tai nạn thương tích.
Là sẽ kỳ nghỉ học của học sinh.
Sẽ coi như là nghỉ hè sắp tới.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Thì nỗi lo trẻ em đuối nước thì.
Trong thời gian này thì luôn luôn là rất lớn.
Vậy bác sĩ có những kiến nghị.
Hay như là.
Có những cái đề xuất như thế nào?
Để làm sao chúng ta có thể ngăn chặn được.
Cũng như là giảm thiểu những vụ đuối nước xảy ra.
Lương tâm của trẻ em ạ.
Chúng ta vừa mới nói đến nguyên nhân là người lớn.
Là gia đình, là cán bộ phụ trách ở xã phường.
Và thầy cô giáo.
Chính vì thế cho nên là chuẩn bị đến nghỉ.
Và hàng năm chúng ta có một cái.
Gọi là một cái thông lệ.
Mà rất văn minh.
Đó là có sự bàn giao các em.
Từ nhà trường về cộng đồng.
Từ trước đến nay vẫn có.
Và các anh chị đoàn thanh niên.
Rồi là hội đồng đội sẽ nhận các em.
Và nhận bàn giao đó.
Và hướng dẫn các em vui chơi giải trí trong cộng đồng.
Nào múa hát, nào nghi thức đội.
Nào các thứ là ở cộng đồng.
Để quản lý các em cùng với các bậc cha mẹ.
Và những người lãnh đạo.
Nhưng tôi vừa nói đến là những điểm vui chơi giải trí ở cộng đồng.
Cái quyền được vui chơi giải trí của trẻ em.
Trong nhiều năm nay là ít quan tâm.
Hầu như tất cả những điểm vui chơi giải trí.
Trẻ em cộng đồng trở thành điểm trông xe đạp.
Bán bia người lớn.
Rồi các cái điểm của người lớn hết.
Các rạp hát, rạp chiếu bóng.
Rồi thư viện là của người lớn hết.
Chiếm hết cả rồi.
Trên phương tiện thông tin đại chúng TV.
Thì nào showbiz, nào các thứ.
Làm gì còn những chương trình của trẻ em.
Hãy quay trở lại ngày xưa.
Để có sự bàn giao từ trường đến cộng đồng.
Các anh chị đoàn thanh niên hay hướng dẫn các em vui chơi giải trí.
Các bậc cha mẹ tin tưởng vào thầy cô giáo.
Hoặc các anh chị đoàn thanh niên.
Còn phải luôn luôn quan tâm đến con và giám sát con.
Ở các điểm và vui chơi giải trí có nước.
Là phải có người giám hộ.
Phải có phương tiện cứu hộ để tránh những trường hợp.
Đuối nước như là trong cái resort ở Bình Thuận.
Một em bé mà người Nhật đấy.
Mà bị hút vào đó là thiếu.
Cái người Baywatch.
Cái người mà giám sát, đấy, giám hộ.
Thiếu các phương tiện sơ cấp cứu.
Hà hơi thổi ngạt, ép tim ngoài lồng ngực.
Để mà cấp cứu những em bé chẳng may em bé bị ngã xuống nước.
Đó là tất cả những vấn đề mà chúng ta.
Người lớn phải quan tâm.
Cùng song song với các công văn chỉ đạo.
Từ trên xuống thì mới mong rằng em bé.
Để phát triển an toàn và toàn diện.
Vâng, cảm ơn thông tin và những chia sẻ.
Phân tích của bác sĩ Nguyễn Trọng An.
Đã dành cho quý vị khán giả antv.
Và một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.